Lễ hội Minh Thể, di sản văn hóa phi vật thể quốc gia được tổ chức hàng năm.
Bắt đầu vào ngày 14 tháng Giêng âm lịch tại đền chùa Hòa Liễu.
Xã Thuận Thiên, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Các nghi lễ trong lễ minh thể được tiến hành trang trọng.
Ôn lại công đức của Thái Hoàng Thái Hậu Vũ Thị Ngọc Toản.
Vợ của Thái Thượng Hoàng Mạc Đăng Dung.
Người đã có công tu tạo chùa Hoàng Liễu vào thế kỷ thứ 16 và lập ra Hịch Văn Minh Thể.
Lễ hội có ý nghĩa giáo dục nhân cách với những yếu tố tín ngưỡng.
Lấy của công làm việc công sẽ được thần linh ủng hộ.
Nếu có lòng tham lấy của công làm việc tư thì các chư thần sẽ khước từ.
Lễ hội Minh Thề mang bản sắc văn hóa của người Hải Phòng.
Do người dân địa phương sản sinh, tạo dựng, bảo tồn và duy trì.
Những lời thề tại lễ hội Minh Thề có ý nghĩa sâu sắc vẫn phát huy được tác dụng trong cuộc sống hôm nay.
500 năm truyền thống, trải qua nhiều biến cố lịch sử.
Sau khi đón bằng công nhận di sản văn hóa phi vật thể quốc gia năm hai nghìn.
Lễ hội Minh Thề chính thức được Ủy ban Nhân dân xã Thuận Thiên và làng Hòa Liễu.
Chủ trì việc tổ chức các hoạt động diễn ra trong 3 ngày 14, 15 và 16 tháng Giêng.
Lễ hội thường niên nhằm tái dựng nghi lễ những người làm quan.
Thề không tham nhũng và những người nông dân.
Thề trung thực, ngay thẳng.
Với ý nghĩa đó, trong những năm qua.
Người dân địa phương cũng như toàn dân mong muốn lễ hội Minh Thề có sự tham dự.
Của các cán bộ cấp xã, cấp huyện, cấp thành phố, thậm chí là cao hơn nữa.
Cũng tham gia vào nghi thức thề trước thần linh để giữ mình liêm chính.
Không tham nhũng để tạo niềm tin tưởng trong nhân dân.
Theo hiểu biết của tôi, chưa có quốc gia hay vùng lãnh thổ nào có lễ hội tương tự.
Trong tình hình nạn tham nhũng.
Hoành hành, Hội Minh Thề càng chứng tỏ tầm nhìn của cha ông.
và ý nghĩa lịch sử bất chấp thời gian.
Lễ hội Minh Thề không chỉ độc đáo về lịch sử văn hóa.
Mà còn mang tính thời sự về xây dựng trật tự kỷ cương, tinh thần thượng tôn pháp luật.
Tôi là một người con của làng Hòa Liễu, cũng hướng theo những lời thề.
Những lời thề này giúp những người trẻ tuổi như tôi và thế hệ sau này hướng thiện hơn.
Trong thâm tâm chúng tôi luôn phải làm theo lời thề.
Những lời thề có ý nghĩa hết sức sâu sắc.
Mà trong đời sống hiện đại ngày nay vẫn mang tính thời sự.
Giá trị của Hội Minh Thề góp phần giáo dục định hướng nhân cách sống.
Phẩm chất đạo đức trung thực, trí công vô tư, tình yêu thương đùm bọc.
Tình thương nhân ái trong xã hội, trong cộng đồng làng xã Việt Nam.
Sau lễ dâng hương, hoa, dâng rượu, dâng nước tế thần, vị chủ lễ đứng trước đài thề.
Đọc hịch văn minh thề rằng dù là người có chức có quyền trong làng.
Người dạy học hay nông dân đều phải lấy lời hay lẽ phải.
Mà dạy bảo con cháu làm điều tốt đẹp, tuân theo thuần phong mỹ tục của làng.
Nếu dùng uy quyền làm những việc ác, lấy của công đem về làm của tư.
Nguyện cầu thần linh đả tử. Và mọi người dự lễ cùng giơ tay hô vang y như lời thề.
Tôi thiết nghĩ đây là nét đẹp văn hóa, là di sản để được các cấp quan tâm nhân rộng.
Qua đó để xây dựng nên một xã hội trung thực, trách nhiệm và văn minh.
Trong thời điểm này, đất nước ta đang tích cực phòng chống tham nhũng.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Do đó, qua lễ hội này sẽ phát động phong trào phòng chống tham nhũng.
Trong toàn thể cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Bất kể cán bộ đảng viên nào cũng đều phải thực hiện.
Ước gì lễ hội Minh Thề được quan tâm và nhân rộng.
Để báu vật văn hóa mỹ tục Khả Phong phổ biến rộng rãi.
Góp sức vào cuộc chiến chống tham nhũng của đất nước.
Và là sản phẩm du lịch hấp dẫn không chỉ của Hải Phòng mà cả Việt Nam.
Vào thế kỷ 19, nhà Nguyễn sắc phong bốn chữ vàng.
Mỹ tục khả phong cho lễ hội Minh Thề.
Hịch Minh Thề không chỉ là những lời thề đanh thép thể hiện quyết tâm.
Lòng trong, tâm sáng của các vị công vụ đương chức trong làng.
Mà còn là sự gửi gắm lòng dân mong muốn về sự trí công vô tư.
Trước sự chứng kiến của đông đảo nhân dân và du khách thập phương.
Các vị bô lão và người dân trong làng đã thề trước các vị thần linh.
Nếu lấy của công phục vụ cho việc công.
Thì được thần linh ghi nhận nhược bằng tham công.
Lấy của công làm của tư thì nguyện bị chư thần linh trị tội.
Uống máu kim kê, thề không tham nhũng.
Đó là phần nghi lễ cắt tiết gà hòa rượu ăn thề.
Các vị chức sắc trong làng phải uống rượu thề.
Làm việc trí công vô tư và đọc câu.
Ai dùng của công vào việc riêng, tham nhũng thì bị thần linh đả tử.
Rất nhiều ý kiến cho rằng trước tình trạng nạn tham nhũng tràn lan.
Bị coi như là giặc nội xâm như hiện nay.
Thì lễ hội Minh Thề không chỉ nên bó gọn trong xã Thuận Thiên, huyện Kiến Thụy, Hải Phòng.
Cần mở rộng và có sự tham gia của nhiều quan chức cấp cao hơn.
Để lời thề không tham nhũng.
Sẽ không chỉ riêng của các vị chức sắc trong làng thực hiện.
Hay chỉ riêng người dân nơi đây giơ cao tay và hô vang y như lời thề.